Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN với chủ đề ASEAN 4.0, tinh thần doanh nghiệp và cách mạng công nghiệp 4.
Sẽ diễn ra từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 9 tại Hà Nội.
Dự kiến sẽ đón 8 tổng thống và thủ tướng, khoảng 50 bộ trưởng, lãnh đạo của nhiều tổ chức và định chế tài chính quốc tế.
Cùng hơn 1.000 lãnh đạo doanh nghiệp lớn của thế giới.
Đây sẽ là diễn đàn kinh tế thế giới về ASEAN có quy mô lớn và có số lượng các nhà lãnh đạo tham dự đông nhất từ trước đến nay.
Đăng cai tổ chức hội nghị khu vực của Diễn đàn Kinh tế Thế giới, Việt Nam một lần nữa khẳng định vị thế ngày càng quan trọng trên trường quốc tế.
Một Việt Nam chủ động, nắm bắt để tự cường trong cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Việt Nam bắt đầu hợp tác với Diễn đàn Kinh tế Thế giới từ năm 1997.
Đây là diễn đàn đối thoại quan trọng của lãnh đạo chính phủ Việt Nam với các tập đoàn hàng đầu thế giới.
Mang lại cho Việt Nam các cơ hội đầu tư và phát triển.
Năm 2017, trong khuôn khổ hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới tại Davos.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Chủ tịch Diễn đàn Kinh tế Thế giới Klaus Schwab đã dự lễ ký thỏa thuận đối tác công tư giữa Việt Nam.
Và diễn đàn này về phát triển nền kinh tế Việt Nam tự cường trước tương lai của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Sau lễ ký này, Việt Nam là nước đầu tiên mà diễn đàn thỏa thuận hợp tác theo mô hình đối tác công tư.
Và mong muốn đây là một mẫu hình để triển khai với các nước khác.
Tôi đánh giá cao vai trò chủ động và tích cực của Việt Nam tham gia vào việc tổ chức các sự kiện lớn của thế giới.
Chúng ta đã được biết tới một Việt Nam năng động, có nền kinh tế phát triển.
Một điểm đến an toàn khi tổ chức tuần lễ cấp cao APEC vào năm ngoái.
Và năm nay là việc tổ chức Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN.
Có thể nói trong gần 30 năm qua, lãnh đạo cấp cao của Việt Nam thường xuyên tham dự các hội nghị thường niên.
Của Diễn đàn Kinh tế Thế giới tại Davos, Thụy Sĩ và Đông Nam Á.
Tại đây, Việt Nam đã chủ động đưa ra nhiều sáng kiến như lộ trình tăng trưởng xanh.
Thúc đẩy công nghiệp hóa và phát triển bền vững trong khu vực Mekong.
Tôi thực sự ghi nhận Việt Nam là thành viên tích cực của Diễn đàn Kinh tế Thế giới.
Hiện đã có khoảng 1.000 đại biểu đăng ký tham dự tại Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN 2020.
Được tổ chức tại Việt Nam.
Điều này cho thấy sự quan tâm của chính giới và doanh nghiệp quốc tế đối với doanh nghiệp ASEAN nói chung.
Và Việt Nam nói riêng, đặc biệt với chủ đề 4.
Tinh thần doanh nghiệp và cách mạng công nghiệp lần thứ tư sẽ là cơ hội lý tưởng.
Để các doanh nghiệp Việt Nam cập nhật xu hướng, kết nối hợp tác đầu tư kinh doanh với những tập đoàn lớn nhất.
Đàn kinh tế thế giới đã trở thành rất nổi bật, một diễn đàn toàn cầu.
Nơi đó có thể nói là một cái chợ ý tưởng cực kỳ lớn.
Chúng ta kéo được cái diễn đàn này về tổ chức ở Việt Nam.
Thì sự quan tâm tôi nói là không được 1.000 các doanh nghiệp lớn đó.
Thì cũng vài trăm vài chục thôi.
Thì cũng đã là một sự quan tâm rất lớn đến sự phát triển của Việt Nam.
Một cái quảng bá hình ảnh tuyệt vời cho đất nước chúng ta.
Và quan trọng hơn, họ thấy những tiềm năng của đất nước chúng ta để có thể phát triển được.
Web ASEAN 2018 thực sự là cơ hội để Việt Nam chia sẻ.
Học hỏi các mô hình tăng trưởng mới.
Giúp doanh nghiệp Việt Nam mở rộng mạng lưới kết nối ra khu vực và toàn cầu.